Hải Dương vừa bắt quả tang 5 đối tượng đang san chiết ga trái phép tại nhà kho của một công ty trên địa bàn tỉnh.
Nhà kho này do Phạm Văn Quyền trú tại phố Tống Duy Tân, phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương thuê để sang chiết ga trái phép.
Lực lượng chức năng bắt quả tang 5 đối tượng đang san chiết khí ga trái phép từ bồn chứa loại 12 tấn sang các vỏ loại bình 12 kg của các hãng khác nhau.
Tại hiện trường có một xe tải với 202 bình ga chuẩn bị được mang đi tiêu thụ.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nhà xưởng, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều đồ vật phục vụ việc sang chiết ga trái phép.
Gồm một bình chứa ga bằng kim loại dài 6,4 m, một máy nén khí, bốn máy bơm ga kèm hệ thống đường ống dẫn khí và một hệ thống bảng điện tử, đồng hồ, một máy bơm ga bằng kim loại.
tại hiện trường có một xe tải với hai trăm linh hai bình ga chuẩn bị được mang đi tiêu thụ